Ban Thư ký Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN đã tổ chức buổi lễ đánh dấu 53 năm ngày thành lập ASEAN.
Với chủ đề ASEAN 53, hành trình gắn kết hướng tới sự phục hồi.
Buổi lễ được tổ chức theo hình thức trực tuyến để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã có bài phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm.
Thay mặt nước Chủ tịch ASEAN năm 2020, đồng chí Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
ASEAN hiện đang đứng trước một thời điểm quan trọng, sự năng động mới trong bối cảnh địa chiến lược.
Các vấn đề khu vực và toàn cầu đang nổi lên, đòi hỏi ASEAN phải gắn kết hơn và chủ động thích ứng.
Đồng chí Phạm Bình Minh cho rằng các nước khu vực cần tăng cường các nỗ lực nhằm củng cố cộng đồng.
Tích cực chủ động và thúc đẩy hiệu quả mối quan hệ hợp tác giữa ASEAN với các nước đối tác đối thoại.
Dưới sự chủ trì của Việt Nam trong năm nay.
Phát huy tinh thần gắn kết và chủ động thích ứng, ASEAN đã thực hiện các biện pháp phối hợp tốt.
Nhằm bảo vệ sức khỏe của người dân và phục hồi kinh tế.
Asean đã dẫn đầu các nỗ lực trong khu vực nhằm chống lại đại dịch viêm đường hô hấp cấp covid mười chín.
Việt Nam sẽ tiếp tục hợp tác chặt chẽ với các nước láng giềng và bạn bè.
để xây dựng một ASEAN vững mạnh và đoàn kết.